Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng và nóng tiếp tục bao trùm khu vực Trung Bộ.
Nhiệt độ vào buổi chiều nay sẽ đồng loạt tăng lên từ 37 đến 39 độ C.
Riêng ở tỉnh Nghệ An, các điểm nhiệt cao trên 40 độ C sẽ còn lặp lại.
Lưu ý, thời gian nắng rát nhất là từ 10 giờ đến 17 giờ.
Đợt nắng nóng gay gắt này sẽ còn kéo dài đến hết tuần.
Dự báo trong 3 ngày tới, hôm nào trời cũng nắng nóng gai gắt, nhiệt độ lên mức từ 39 đến 40 độ C.
Tại tỉnh Ninh Thuận, dự báo trong 3 ngày tới, ở đây trời tạnh ráo, nhiệt độ ổn định từ 35 đến 36 độ C.
Về đêm trời mát mẻ với mức nhiệt từ 27 đến 28 độ C.
Ở khu vực Tây Nguyên, từ sáng đến chiều ngày 11 tháng 6, trời nắng nhưng không quá nóng.
Nhiệt độ cao nhất tại các thành phố Pleiku, Buôn Ma Thuột, Kon Tum khoảng từ 30 đến 33 độ C.
Riêng Đà Lạt 26 độ C.
Về chiều tối có mưa rông ở khoảng 1/3 diện tích, đề phòng tố lốc, gió giật mạnh.